Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh hai đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông bị hành hạ dã man trên tàu.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, hai đoạn video được đăng tải lên mạng xã hội hôm 15 tháng 11 vừa qua ghi lại hình ảnh của một người đàn ông bị hành hạ dã man trên tàu cá.
Nghi ngờ xảy ra ở vùng biển thuộc tỉnh Cà Mau. Cả hai đoạn clip, nạn nhân là người đàn ông đều bị dùng kìm bấm vào môi và ngón tay, vùng nhạy cảm trên cơ thể.
Nạn nhân nhiều lần xin tha nhưng bất thành. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin thì Cục Cảnh sát Giao thông đã cử lực lượng của Thủy đoàn 2 cùng trinh sát cục tiến hành xác minh điều tra.